Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức hội nghị báo cáo kết quả hoạt động của hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế.
chính thức hoạt động từ ngày hai mươi năm tháng sáu năm hai nghìn mười sáu
Đến nay, hệ thống này đã kết nối với các cơ sở khám chữa bệnh từ tuyến xã đến trung ương trên phạm vi toàn quốc.
Bảo đảm yêu cầu quản lý khám chữa bệnh và đã thu được những kết quả bước đầu trong công tác giám định, thanh toán bảo hiểm y tế.
Đến dự hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí.

Cơ sở khám chữa bệnh có gia tăng chi phí, lượt khám và các chỉ định bất thường để tập trung giám định, kiểm tra trên hồ sơ bệnh án.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vũ Đức Đam cho biết, lần đầu tiên hệ thống đã kết nối được với hơn 12.000 cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trên phạm vi toàn quốc.
Đây là một sự kiện quan trọng và đánh dấu bước thay đổi căn bản sự quản lý của ngành y tế và bảo hiểm xã hội.
Một năm như năm 2016 này và bây giờ năm 2017, năm 2017 đi thì chúng ta sẽ thu chi khoảng 70.000 tỷ tiền bảo hiểm y tế.
Và các đồng chí đều biết rằng khi mà một người bệnh đến khám kết hợp cái lại với nhau thì nó thành một cái hóa đơn thanh toán.
Và chúng ta hãy tưởng tượng rằng một đất nước 90 triệu dân đi khám bệnh ở khắp nơi như vậy.
Và với 23.000.
Loại thuốc, 16.000 loại dịch vụ.
Nếu chúng ta không dùng máy thì làm sao biết được là không thất thoát?
Đánh giá cao kết quả hoạt động của hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế thời gian qua.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương cho biết.
Bảo hiểm y tế là trụ cột an sinh quan trọng, tham gia giải quyết rủi ro cho người dân.
Nếu chính sách giải quyết rủi ro cho người dân.
Mà còn rủi ro thì sẽ mất đi ý nghĩa.
Nếu mà 70.000 tỷ một năm, thất thoát khoảng vài ngàn tỷ.
Thì làm cho một bộ phận người dân người ta mất đi cơ hội để người ta có thể khám chữa bệnh.
Và như vậy thì chúng ta phải giữ gìn sử dụng đồng tiền này cho hợp lý.
Và máy móc sẽ tham gia vào quá trình này để giúp cho quá trình này minh bạch, hiệu quả.

Đồng chí Trương Thị Mai tin tưởng trong vài năm tới, hệ thống này sẽ mang lại hiệu quả lớn.
Và nhất là sẽ mang lại lợi ích cho người dân cũng như sự thay đổi cho hệ thống bảo hiểm y tế.